Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào lúc 16 h ngày 1 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 7,8 độ Vĩ Bắc, 106,3 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau khoảng 160 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh, ở vùng biển Tây Nam quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, bao gồm các huyện đảo Phú Quý, Côn Đảo, vùng biển Cà Mau đến Kiên Giang, bao gồm cả đảo Thổ Chu, có mưa rào và dông, kèm khả năng lốc xoáy, vòi rồng, gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Dự báo đêm nay mùng 1 tháng 11 ở ven biển các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ hôm nay mùng 1 tháng 11 đến hết ngày mùng 2 tháng 11, ở Nam Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Do ảnh hưởng kết hợp với không khí lạnh, các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ trong đêm nay tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay mùng 1 tháng 11, áp thấp nhiệt đới trên khu vực miền Trung Philippines đã đi vào khu vực phía đông Biển Đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 16 h ngày hai tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,0 độ Vĩ Bắc, 114,8 độ Kinh Đông trên khu vực phía Bắc quần đảo Trường Sa. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 6 trở lên trong khoảng từ 10 đến 14 độ Vĩ Bắc, phía đông.
trong hai mươi bốn giờ tới vị trí tâm báo ở vào khoảng mười hai độ vĩ bắc phía đông một trăm mười ba độ kinh đông trên khoảng từ mười đến mười bốn độ vĩ bắc phía đông một trăm mười ba độ kinh đông